Trong những năm qua, sản xuất nông nghiệp tại tỉnh Lào Cai đã hình thành được một số vùng sản xuất hàng hóa đa dạng về chủng loại và thời vụ.
Bởi vậy nhu cầu về vật tư nông nghiệp đầu vào cho sản xuất là rất lớn, đặc biệt là phân bón.
Khi Nghị định 108 của Chính phủ về quản lý phân bón ra đời, thì tỉnh Lào Cai đã tích cực triển khai rộng khắp để có thể quản lý chặt chẽ mặt hàng này, góp phần thúc đẩy phát triển nông nghiệp bền vững.